Giúp việc gia đình đã được công nhận là một nghề và ngày càng phát triển, đặc biệt là ở các thành phố, thị xã.
Bộ luật Lao động năm 2012 cũng quy định việc sử dụng lao động giúp việc gia đình phải có hợp đồng lao động.
Nhưng trên thực tế, phần lớn các lao động giúp việc gia đình đều không được ký kết hợp đồng lao động.
Mà chủ yếu dựa vào mối quan hệ và lòng tin.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Dương.
Nhiều năm nay, bà Trần Thị Thanh trú tại phố Hàn Thượng, thành phố Hải Dương.
Đã làm giúp việc cho nhiều gia đình.
Với mức lương thỏa thuận khoảng 5 triệu đồng một tháng, bà Thanh cho biết.
Dù đã làm công việc này nhiều năm, nhưng hầu hết là thỏa thuận hợp đồng bằng miệng giữa bà và chủ nhà.
Anh Đinh Tuấn Anh ở thành phố Bắc Sơn, thành phố Hải Dương đang cần người giúp việc gia đình.
Dù đã có nhiều người tới xin việc nhưng anh chị đều chưa ưng ý.
Bởi hầu hết khi anh yêu cầu ký hợp đồng lao động thì họ đều từ chối.
Gia đình tôi thì hiện giờ là đang có cháu bé 11 tháng rồi.
Gia đình tôi là muốn tìm một người giúp việc để gắn bó với gia đình lâu dài.
Nhưng mà khi tôi đưa ra hợp đồng lao động.
Thì nhiều người người ta không ký, người ta không ký vào cái hợp đồng lao động của tôi.
Tôi nghĩ là người ta có vẻ là người ta không muốn ràng buộc với cả những hợp đồng lao động mà tôi đưa ra cho người ta.
Theo quy định Nghị định số 27 năm 2014 của Chính phủ.
Người sử dụng lao động ngay cả khi người lao động là giúp việc gia đình thì cũng phải ký hợp đồng.
Trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày ký kết hợp đồng lao động.
Người sử dụng lao động có trách nhiệm báo với Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Nơi người lao động làm việc.
Về việc sử dụng lao động là người giúp việc gia đình.
Bộ luật lao động năm 2012 là hành lang pháp lý bảo vệ lao động giúp việc gia đình.
Cùng với sự giúp đỡ của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Việc xây dựng hợp đồng lao động phù hợp với loại hình giúp việc gia đình.
Sẽ góp phần bảo vệ quyền lợi cho người lao động khi xảy ra tranh chấp.